Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cũng vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng là Phạm Ngọc Thanh và Trần Thị Kim Dung về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dung và Thanh đã tự nhận mình có nhiều mối quan hệ để có thể xin việc làm, xin đi học hoặc vay đáo hạn ngân hàng.
Hai đối tượng đã nhận 210 triệu đồng để chạy việc cho một người vào ngành công an và nhận 200 triệu đồng cho một người khác để làm thủ tục thẩm định và đáo hạn ngân hàng.
Khi có tiền, hai đối tượng đã mang đi tiêu xài và trả nợ hết. Do không có kết quả, các nạn nhân đã làm đơn tố cáo Dục và Thanh.